Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức lễ trao giải.
Giáo viên sáng tạo trên nền tảng công nghệ thông tin cấp thành phố năm hai nghìn mười chín.
Dành cho các giáo viên từ mầm non đến trung học phổ thông trên địa bàn.
Năm nay, số lượng bài dự thi tăng gấp 3 lần so với năm trước.
Từ 300 sản phẩm tăng lên 1.132 sản phẩm, đặc biệt có 9 bài dự thi của giáo viên bậc mầm non.
Năm nay, ban tổ chức bổ sung thêm hai hạng mục là thiết kế bài giảng điện tử e-learning.
Và thiết kế bài giảng trên phần mềm Microsoft PowerPoint.
Cùng với ba hạng mục đã tổ chức từ năm học 2016-2017 là dạy học theo dự án.
Phần mềm và trang web cho giáo dục, thiết kế bài giảng trên bảng tương tác.
Chất lượng năm nay là hơn hẳn chất lượng các cái sản phẩm, năm loại sản phẩm của sản phẩm năm nay là dọc dự án.
Chất lượng của nó là thầy cô.
Từ những kinh nghiệm của những lần thi trước, thầy cô đầu tư nhiều hơn.
Đầu tư về nội dung lẫn cái hình thức để mà cuối cùng đạt được cái mục tiêu kiến thức cho học sinh nhận thức được.
Sản phẩm Bảng tuần hoàn có nguyên tố hóa học của cô Trần Thị Phương Diệp.
Giáo viên trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Việt Úc đã đạt giải nhất cuộc thi.
Trong hạng mục bài giảng điện tử Microsoft PowerPoint.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong phương pháp dạy và học môn hóa cho học sinh lớp 10.
Nhằm đem kiến thức đến cho.
Học sinh và tạo không gian vừa chơi vừa học cho các em. Cũng giống như những cái bài giảng khác thôi, nhưng mình có vận dụng các cái ứng dụng công nghệ thông tin giúp cho học trò nó có thể linh hoạt, nó có thể hiểu và nó chủ động kích thích, tự động mà nó tìm kiếm kiến thức.
Cuộc thi Giáo viên sáng tạo nhằm nâng cao nhận thức và kỹ năng của giáo viên.
Trong việc ứng dụng công nghệ thông tin trong phương pháp giảng dạy.
Lấy học sinh làm trung tâm, đồng thời đổi mới trong cách kiểm tra và đánh giá.
Kết quả học tập của học sinh.
Xây dựng kỹ năng học tập thế kỷ 21 cho học sinh gồm sáng tạo, giải quyết vấn đề.
Xây dựng tri thức, hợp tác, giao tiếp, làm việc nhóm, tư duy độc lập và tự kỷ luật.